thưa quý vị vào ngày hôm nay ngày hai mươi tháng chín
Chính phủ ban hành nghị quyết về mua vaccine phòng covid mười chín Abdalla.
Do Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba sản xuất.
Cùng với đó, Bộ Y tế đồng ý để các tỉnh thành phố tự quyết định.
Việc rút ngắn khoảng cách hai mũi vaccine AstraZeneca.
Song phải dựa trên khuyến cáo của WHO, nhà sản xuất.
Bản tin dịch COVID-19 vào ngày 20 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết.
Có 8.681 ca mắc mới, thấp hơn ngày hôm qua gần 1.360 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 5.171 ca, tiếp sau là Bình Dương với 1.410 ca.
Tại Hà Nội, từ 12 h cho đến 18 h ngày 20 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 3 ca covid mười chín.
Tại khu cách ly, trong ngày có 6.821 bệnh nhân khỏi bệnh. Hiện thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 41 ca f đang được điều trị, trong đó hơn 3.500 trẻ em.
Dưới 16 tuổi, gần 2.400 bệnh nhân nặng đang thở máy và 24 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Số ca tử vong do covid mười chín trong ngày mười chín tháng 9 là 163 trường hợp.
Giảm gần một nửa so với thời điểm ngày 22 tháng 8.
Thời điểm bắt đầu thực hiện chỉ thị mười một của Ủy ban nhân dân thành phố.
Hiện nay, tp hcm đang tiếp tục triển khai gói an sinh xã hội thứ ba.
Cho người dân gặp khó khăn do dịch covid mười chín đang có mặt trên địa bàn thành phố.
Với số người dự kiến được hỗ trợ trên địa bàn thành phố khoảng 7,4 triệu người.
Mỗi người là 1 triệu đồng, dự kiến là khoảng gần 7.400 tỷ đồng.